Thưa quý vị, lẩn trốn vào rừng sâu sau gần 2 tháng đâm trọng thương hai anh em ruột trên địa bàn huyện Tủa Chùa.
Ngày hôm qua, đối tượng Giàng A Páo đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an huyện Tùa Chùa và các phòng chức năng công an tỉnh bắt giữ thành công.
Cụ thể vào ngày mùng 2 Tết Nguyên đán vừa rồi, do mâu thuẫn, Giàng A Páo đã dùng dao đâm trọng thương hai anh em ruột là Sùng A Sinh và Sùng A Hình.
Ngay sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào rừng sâu và liên tục trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến trưa qua, lực lượng công an tóm gọn đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Một tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy núp bóng cơ sở bán gà vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an phường Phú Lợi, công an thành phố Thủ Dầu Một triệt phá, tạm giữ 5 đối tượng.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 14 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang hai vợ chồng Phạm Văn Ken đang bán và tổ chức.
Cho một số đối tượng sử dụng trái phép chân ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Ken, cơ quan chức năng thu giữ hơn 36 gam ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Để che giấu hoạt động mua bán ma túy của mình, vợ chồng Ken đã mở tiệm bán gà nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Với hành vi môi giới mại dâm qua mạng xã hội, Vương Văn Long đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn phát hiện.
Bắt giữ. Kiểm tra một nhà nghỉ ở phường Ngô Quyền, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an phát hiện.
Hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm. Các đối tượng khai nhận mua bán dâm qua sự môi giới điều hành.
Của đối tượng Vương Văn Long. Đối tượng thường sử dụng nhiều tài khoản Zalo, Facebook ảo để giao dịch với khách mua dâm.
Và điều hành gái bán dâm. Sau khi đạt thỏa thuận, Long xóa toàn bộ tin nhắn đã giao dịch.
Công an thành phố Nha Trang vừa điều tra triệt phá một nhóm tội phạm gồm 5 đối tượng đã gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Ở Khánh Hòa và Lâm Đồng. Khi đi tuần tra địa bàn, tổ công tác của công an xã Vĩnh Thái đã phát hiện hai thanh niên.
Có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu về trụ sở để làm việc. Tại đây, hai đối tượng được xác định là Bùi Văn Thuận.
Và Lê Võ Anh Kiệt đang chờ thời cơ để trộm cắp tài sản. Chiếc xe mà hai đối tượng đang đi là tang vật được trộm cắp.
Tại tỉnh Lâm Đồng. Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai thêm 3 đồng phạm, trong đó một người đang bị truy nã.
Về tội trộm cắp tài sản. Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy tại Khánh Hòa và Lâm Đồng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố 14 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra tại địa điểm kinh doanh số 1 công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng, phường 1, quận Tân Bình.
Và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế hệ Trẻ, phường 15, quận Tân Bình.
Qua thu thập thông tin, xác minh nguồn tin tố giác tội phạm, Công an quận Tân Bình xác định hai địa điểm trên.
Đã tổ chức bộ phận thu hồi nợ, tuyển dụng nhiều nhân viên để thực hiện hoạt động thu hồi nợ với các phương thức thủ đoạn như.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc, nhân viên, quản lý, trưởng nhóm, áp đặt chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ.
Chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi. Từ đó, nhân viên đã thực hiện các hoạt động đòi nợ trái pháp luật.
Bằng thủ đoạn đe dọa, vu khống dưới nhiều hình thức khác nhau.
Liên tiếp thực hiện hai vụ cướp giật tài sản, Nguyễn Văn Thanh trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã bị công an huyện Kim Động bắt giữ để điều tra làm rõ.
Từ tin báo của nạn nhân bị cướp điện thoại khi di chuyển bằng xe máy, công an huyện Kim Động xác định thủ phạm là Nguyễn Văn Thanh.
Khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ một xe mô tô, bộ quần áo, mũ dép đối tượng sử dụng đi gây án và hai điện thoại của bị hại.
Thanh từng có hai tiền án về tội cướp và cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự 3 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Sáng ngày 13 tháng 3, Công an huyện Nhơn Trạch nhận tin báo công ty Hoàng Hà, xã Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch bị mất trộm gần 80 ống inox.
Trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau 4 tiếng đồng hồ truy xét, công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Hồ Kim Vũ, công nhân cơ khí trong công ty trộm số tài sản trên.
Từ tháng 2 đến ngày 5 tháng 3, lợi dụng thời gian làm việc tại công ty, Vũ lấy trộm tài sản vứt qua hàng rào rồi bán cho hai đối tượng kinh doanh phế liệu trên địa bàn huyện Nhơn Trạch là Nguyễn Văn Tuấn và Nguyễn Tấn Đức.
trị giá gần một trăm linh triệu đồng hồ truy xét công an huyện nhân trạch đã phát hiện bắt giữ được đối tượng hồ kim vũ công nhân cơ khí trong công ty trộm số tài sản trên